Mặc đồng phục giả dạng tài xế xe công nghệ để thực hiện cướp giật tài sản.
Đây là thủ đoạn phạm tội mới xảy ra liên tiếp tại địa bàn tp Hcm trong thời gian vừa qua.
Hình ảnh này được camera an ninh ghi lại vào sáng ngày 16 tháng 11.
Tại đường Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức.
Thời điểm này, chị Trà Giang dừng xe trước nhà đợi gia đình mở cửa.
Thì một đối tượng mặc áo ráp chạy xe tới vờ hỏi đường.
Khi nạn nhân rời xe máy để chỉ dẫn đường.
Thì một đối tượng khác đã nhanh chóng lấy xe tẩu thoát. Người chạy chiếc xanh đen là mặc áo Grab màu xanh, còn anh đi sau là mặc áo màu trắng.

Còn đây là trường hợp khác.
Dừng xe bấm điện thoại tại đường 5B.
Phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Thanh niên này bất ngờ bị hai thanh niên chạy xe máy áp sát.
Đối tượng cầm lái mặc áo ráp.
Lao đến giật điện thoại trên tay nạn nhân.
Khi thấy chống cự, liền rút dao đe dọa.
Và dùng bình xịt hơi cay tấn công nạn nhân trước khi cướp xe.
Những đối tượng này là mặc đồng phục của Grab.
Và tiến hành là dàn dựng những cái cảnh, cái bối cảnh.
Để mà tạo cái sự sơ hở cho chủ tài sản.
Từ đó lấy cắp tài sản.
Thì rõ ràng đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Và có dấu hiệu hình sự về tội trộm cắp tài sản.
Nhu cầu đồng phục cho tài xế công nghệ tăng cao.
Trên địa bàn tp hcm đã xuất hiện hàng loạt các điểm bán hàng ăn theo.
Và cũng từ đây.
Việc trang bị đồng phục để giả dạng lái xe công nghệ quá dễ dàng.
Hệ thống bán áo trong công ty.
Nó đang bị lỗi máy.
Nên là không có mua cho công ty.
Nay chị phải mua ở ngoài chị mặc.
Giả thì thật sự mình cũng chẳng biết ai là giả thật đâu.
Vì người ta cũng mặc áo ráp như vậy mà.
Mình đâu biết được.
Tôi nghĩ là khó phân biệt á.
Tại vì nón rồi.
Áo khoác có thể mua ở bất kỳ đâu.
Chứ không phải là cứ làm trong Grab là mới có được phát.
Chỉ riêng Grab.
Mỗi ngày thực hiện hàng trăm ngàn chuyến xe trên khắp Việt Nam.
Nhờ 190.000 đối tác tài xế xe công nghệ.
Mà trong đó phần lớn là tài xế xe ôm.
Chính sự quản lý chưa chặt chẽ.
Đã tạo cơ hội cho đối tượng xấu trà trộn.
Mạo danh tài xế xe công nghệ để phạm tội.
Gây mất an ninh trực tự.
Do vậy, trong khi chờ động thái chấn chỉnh quyết liệt.
Của cơ quan chức năng.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Để bảo vệ an toàn cho bản thân.
Sau hai chiến thắng khá dễ dàng.
Trước Brunei và Lào.
Tối hôm qua mùng 1 tháng 12.
Đội tuyển U22 bước vào trận đấu rất quan trọng.
Và cũng được xem là thử thách đầu tiên.
Tại SEA Games 30.
với đối thủ là U22 Indonesia.
Cả Việt Nam và Indonesia đều rất quyết tâm.
Có được 3 điểm trong trận đấu này.
Để có thể bước một chân vào vòng bán kết.
Bước vào trận đấu, U20.
Việt Nam đã chủ động chơi phòng ngự.
Và nhường quyền kiểm soát bóng cho U22 Indonesia.
Từ tình huống thủ thành.
Bùi Tiến Dũng mắc sai lầm.
Bắt không dính bóng.
Tạo điều kiện để Ricky Bozzi.
Ập vào đánh đầu ghi bàn cho U22 Indonesia.
Ở phút 23.
Sau bàn thua, U22 Việt Nam đẩy cao đội hình.
Nhằm tìm kiếm bàn gỡ.
Nhưng những cú dứt điểm cuối cùng.
Của Tiến Linh hay Hùng Dũng đều không chính xác.
Sang hiệp 2 với những điều chỉnh nhân sự tăng cường.
Sức tấn công cho U22 Việt Nam.
Cùng những nỗ lực không ngừng.
Để đem lại thành quả.
Từ cú đá phạt góc bên cánh trái của Hùng Dũng.
Thành Trung bật cao đánh đầu.
Ghi bàn gỡ đều 1-1.
Tưởng chừng trận đấu sẽ kết thúc với tỷ số hòa.
Nguyễn Hoàng Đức đã tỏa sáng.
Với tình huống bàn thắng siêu phẩm sút xa.
Ở phút thứ 90.
Chung cuộc U22 Việt Nam thắng U22 Indonesia.
Trận thắng này giúp U22 Việt Nam.
Dẫn đầu bảng với 9 điểm.
Chỉ cần thắng U22 Singapore vào ngày 3 tháng 12.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Sẽ giành vé đi tiếp.
Trong phần tin quốc tế.
Thách thức cho liên minh cầm quyền tại Đức.
Nhật Bản siết chặt quy định cho tài xế sử dụng điện thoại.
Không lâu sau khi Đảng Dân Chủ Xã hội có ban lãnh đạo mới.
Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo.
Của Thủ tướng Angela Merkel đã bày tỏ mong muốn hợp tác.
Qua đó duy trì chính phủ liên minh tại Đức hiện nay.
Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng.
Đang có những dấu hỏi về.
Khả năng hai đảng tiếp tục hợp tác.
Khi hai nhân vật thuộc Đảng Dân Chủ.
Đều có quan điểm phản đối việc liên minh với đảng Cơ đốc giáo.
Trả lời báo giới.
Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Xã hội CDU khẳng định.
Mong muốn điều hành đất nước thuận lợi.
Trên cơ sở nền tảng mà hai đảng đã xây dựng được.
Trong thời gian qua.
Chúng ta vượt qua những bất đồng.
Và hướng đến những thách thức mà nước Đức đang đối mặt.
Tôi tin rằng CDU và SPD.
Đã phối hợp tốt để điều hành chính phủ.
Điều này cần được tiếp tục duy trì.
Trước đó, đảng Trung tả SPD.
Vừa bầu chọn lãnh đạo mới.
Trong đó đương kim Phó Thủ tướng.
Kiêm Bộ trưởng Tài chính Đức Olaf Scholz đã thất bại.
Và cặp liên danh Norbert Walter Bozan.
Và Zaki Esken giành chiến thắng.
Việc SPD thay đổi lãnh đạo.
Có khả năng tạo ra cuộc xáo trộn.
Trong chính phủ liên minh cầm quyền.
Hải quân Iran hôm qua đã công bố.
Một loạt khí tài quân sự mới được sản xuất trong nước.
Nhằm tăng cường khả năng phòng thủ.
Trong số khí tài này, đáng chú ý là.
Máy bay không người lái Pelican 2.
Được trang bị 4 động cơ cho chuyển động thẳng đứng.
Và cánh quạt mạnh.
Thiết bị bao gồm.
Máy bay không người lái, thủy lôi.
Hệ thống dẫn đường và bom dẫn đường có độ chính xác cao.
Trong đó chiếc máy bay không người lái Pelican 2.
Có thể cất cánh từ các tàu chiến.
Để thực hiện các nhiệm vụ tuần tra và giám sát.
Loại máy bay này còn có thể hạ cánh.
Và nổi trên mặt nước trong trường hợp khẩn cấp.
Hiện Hải quân Iran đã triển khai Pelican 2.
Trong các hạm đội hải quân.
Ở vùng biển quốc tế.
Ngoài ra, Iran còn cho ra mắt hệ thống hàng hải quán tính.
Được dùng để phát hiện hoạt động của các tàu ngầm.
Nơi hệ thống định vị toàn cầu GPS.
Không được ứng dụng.
Tại Nhật Bản, từ ngày 1 tháng 12.
Các tài xế sử dụng điện thoại di động.
Trong lúc lái xe sẽ bị áp mức phạt nghiêm khắc hơn.
Quy định này được áp dụng.
Sau khi đã có nhiều kiến nghị từ các gia đình.
Có người thân thiệt mạng.
Trong các vụ tai nạn giao thông.
Mà lỗi thuộc về các tài xế bất cẩn.
Theo luật giao thông sửa đổi.
Các tài xế sử dụng điện thoại trong lúc lái xe.
Sẽ bị phạt nặng hơn.
Bao gồm việc tăng gấp 3 lần tiền phạt.
Và thời gian phạt tù.
Cụ thể, nếu tài xế bị bắt khi đang gọi điện thoại.
Hoặc đang sử dụng điện thoại di động.
Khoản tiền phạt sẽ tăng theo các mức.
Nếu lặp lại vi phạm.
Tài xế có thể phải đối mặt với án tù lên tới 6 tháng.
Hoặc khoản tiền phạt lên tới 100.000 yên.
Những ai sử dụng điện thoại di động đe dọa nguy hiểm đến người khác.
Có thể phải chịu trách nhiệm hình sự.
Nếu bị buộc tội.
Họ có thể bị phạt tù tới một năm.
Hoặc khoản tiền phạt 300.000 yên.
Tăng 6 lần so với mức phạt trước kia.
Facebook khẳng định đã gắn nhãn đính chính thông tin.
Về một bài viết của một người sử dụng mạng xã hội này.
Theo yêu cầu của chính phủ Singapore.
Tuy nhiên, Facebook cũng kêu gọi.
Một cách tiếp cận có chừng mực.
Đối với việc thực thi luật chống tin giả mới.
Mà chính phủ đảo quốc sư tử này vừa ban hành.
Theo gắn nhãn đính chính.
Mà chỉ có người sử dụng Facebook tại Singapore.
Có thể đọc được.
Mạng xã hội này cho biết.
Được yêu cầu về mặt pháp lý.
Phải thông báo cho người dùng rằng.
Bài viết truyền tải thông tin sai lệch.
Tuy nhiên, một số người dùng Facebook tại Singapore.
Phản hồi đã không đọc được thông tin đính chính này.
Phía Facebook cũng chưa giải thích lý do.
Xảy ra sự cố như vậy.
Trước đó vài ngày, giới chức Singapore yêu cầu.
Mạng xã hội Facebook đính chính một bài viết.
Đăng tải trên một trang thông tin không chính thống.
Từng được chia sẻ trên mạng xã hội này.
Vì cho rằng bài báo có những cáo buộc trắng trợn.
Về dàn xếp bầu cử.
Động thái cho thấy Singapore đang tăng cường.
Áp dụng luật chống tin giả mạo.
Mới có hiệu lực tại quốc gia này.